Thưa quý vị và các bạn, sáng nay không khí lạnh lại tiếp tục bổ sung xuống nước ta.
Và khiến cho Bắc Bộ tiếp tục có mưa và rét.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh sẽ ngừng bổ sung xuống.
Tuy nhiên với quá trình di chuyển hơn về phía đông, nó sẽ tăng cường hơi ẩm vào Bắc Bộ.
Và đặc biệt là khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trong đêm nay và sáng ngày mai ở đây tiếp tục có mưa và mưa nhỏ.
Với nền nhiệt đêm nay chỉ khoảng từ 13 cho đến 15 độ.
Khu vực vùng núi, đặc biệt là nhiều điểm núi cao như Sinh Hồ, Sapa, Mù Cang Chải, Đồng Văn hay là cả Mẫu Sơn.
Nhiệt độ vẫn thấp dưới 10 độ nên vẫn mang tới cảm giác vô cùng là bút giá.
Sang đến ngày mai, không khí lạnh yếu bớt đi.
Hầu khắp Bắc Bộ vẫn nhiều mây, có mưa, nhưng đến trưa và chiều thì mưa sẽ giảm và trời chuyển tạnh ráo.
Nhiệt độ toàn vùng vì thế mà sẽ tăng dần lên ngưỡng 18 cho đến 20 độ.
Riêng khu vực các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Trong đêm nay và ngày mai vẫn phổ biến không có mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực này giao động trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Với miền Trung, không khí lạnh vẫn gây mưa cho các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trong buổi sáng ngày mai.
Còn đối với các khu vực khác từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận.
Thời tiết hầu như là không có mưa, ban ngày trời tạnh giáo, có nắng.
Nhiệt độ vẫn có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam.
Cụ thể ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh, nhiệt độ giao động ở mức từ 21 đến 24 độ.
Khu vực từ Quảng Bình trở xuống đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ trong khoảng 25 hai mươi tám độ.
Và 29 đến 31 độ vẫn tiếp tục là mức nhiệt ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn mang đặc trưng.
Thời tiết của mùa khô, không mưa, ngày trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên giao động mức từ 29 đến 31 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ do trời có nắng mạnh hơn nên nhiệt độ tiếp tục giao động.
Ở mức cao trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, khu vực phía đông bắc của Bắc Biển Đông.
Cũng như là vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau.
Vẫn còn có gió đông bắc mạnh cấp 6 gây biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.